Tại khu vực cách mũi Hòn Khoai, Cà Mau, cách 120 hải lý về phía đông nam.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện một phương tiện chở dầu có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra cho thấy đây là tàu cá cải hoán mang số hiệu BT 99887 TS do ông Đoàn Hồng Thu.
trú tại khu 2, thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Vĩnh Long, làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 4 thuyền viên, chở khoảng 100 mét khối dầu đeo.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính và tổ chức dẫn giải về cảng hải đội 402.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.